Nạn nhân xấu số tử vong trên chiếc sofa trong căn hộ trong gần 2 năm nhưng không ai phát hiện.
Căn hộ khóa trái cửa trong một thời gian dài.
Chỉ đến khi có một người muốn thuê lại căn hộ trung cư này thì nạn nhân xấu số mới được phát hiện.
Nguyên nhân cô gái xấu số tử vong là gì? Vì sao gần 2 năm mới được phát hiện?
Chiếc ô tô của nạn nhân biến mất, sim điện thoại thì bị tháo sim và người đàn ông bí ẩn kèm tiếng cãi vã là ai?
Những dấu vết nào còn sót lại để lực lượng công an tìm ra thủ phạm?
Chiều ngày 26 tháng 4, ban quản lý tòa nhà phát hiện một nữ giới tử vong khô trên chiếc ghế sofa tại căn hộ trên địa bàn phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Thời điểm phát hiện vụ việc, cô gái nằm trên sofa đã khô lại.
Thời điểm tử vong được xác định là gần 2 năm.
Tại hiện trường.
Điện thoại di động của cô gái này đã bị tháo sim, nên trước đó ban quản lý không thể liên lạc được.
Lực lượng chức năng cũng tìm kiếm ô tô của nạn nhân ở khu vực bãi đỗ xe nhưng không thấy.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tây Mỗ cũng thông tin, bố mẹ của nạn nhân xấu số đã đến nhận con và cho biết con gái họ mua chung cư để ở nhưng không biết mua ở đâu.
Gia đình đi tìm con suốt 2 năm nay, chính quyền địa phương cũng không nhận được thông tin nào về việc gia đình có người mất tích.
Nạn nhân đã được xác định là chị K, sinh năm 1995, quê ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tử vong từ khoảng tháng 9 năm 2022, tức là gần 2 năm trước.
Căn hộ được nạn nhân mua và nhận nhà vào cuối năm 2019.
Cái chết thương tâm và đầy bí ẩn của cô gái trẻ đã khiến nhiều người đặt nghi vấn liên quan.
Đầu tiên là thời gian phát hiện nạn nhân xấu số.
Vì sao nạn nhân tử vong gần 2 năm mới được phát hiện?
Khi nạn nhân ở một khu đô thị được cho là tấp nập, đông cư nhất ở quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Về việc này, một số cư dân xung quanh cho biết, khoảng thời gian năm 2000.
Từng ngửi thấy mùi hôi nhưng không quá nồng nặc nên mọi người đều nghĩ mùi hôi thối do rác thải và chỉ phản ánh ban quản lý xử lý.
Thêm vào đó, một số cư dân tại đây cho biết, khu đô thị có quy định tất cả các hộ dân ra vào phải đóng cửa.
Không được mở cửa để tránh gây ồn ào, ảnh hưởng không gian.
Trung và nhiều gia đình đi làm cả ngày, tối mới về, nên có việc không nhận ra mùi là chuyện hợp lý.
Phân tích về vấn đề này, một số chuyên gia pháp y cho rằng thông thường khi để lâu, nạn nhân sẽ có mùi.
Nhưng có thể trong môi trường kín, có lối thoát khí riêng nên cư dân xung quanh có ngửi thấy nhưng mùi không nặng như bình thường.
Vị chuyên gia cũng nhận định tình trạng nạn nhân khô lại không loại trừ khả năng có sử dụng thuốc như một số người đã đặt nghi vấn.
Tuy nhiên, theo chuyên gia này, có thể do trong phòng kín mát, không có ký sinh trùng nên khả năng phân hủy của nạn nhân chậm hơn.
Do đó, cô gái khi được phát hiện có hiện tượng khô lại.
Lý giải về nguyên nhân lực lượng an ninh khu trung cư không tìm kiếm ngay ở thời điểm đó.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tây Mỗ cho hay, khu trung cư trên có hàng nghìn căn hộ.
Nhiều căn trong số đó chủ nhà bỏ trống không ở và cũng không cho thuê.
Do vậy, việc có căn hộ không có người qua lại, chậm đóng tiền dịch vụ ở đây là việc không quá bất thường.
Đặc biệt khi chưa có tin tố giác tội phạm hoặc yêu cầu của cơ quan chức năng, lực lượng bảo vệ hoặc ban quản lý trung cư không được tự ý vào nhà riêng của người dân.
Được biết, căn hộ chưa thanh toán tiền điện nước từ tháng 9 năm 2022 đến tháng 10 năm 2022.
Với số tiền lần lượt là trên 2,9 triệu đồng và 421.000 đồng nên nhà cung cấp dịch vụ đã thực hiện cắt điện nước của căn hộ này từ thời điểm trên.
Về phía gia đình nạn nhân cho biết đã mất liên lạc với chị K từ cuối tháng 5 năm 2022 nên đi tìm khắp nơi nhưng không có tung tích.
Đến cuối tháng 1 năm 2024, gia đình gửi đơn đến công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội, nơi gia đình có mua cho con một căn hộ chung cư để trình báo về việc con gái mất tích.
Và đến ngày 26 tháng 4 thì phát hiện sự việc ở căn hộ thuộc quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Một tình tiết bí ẩn nữa được cơ quan chức năng thông tin.
Khiến nhiều người đặt nghi vấn chính là chiếc điện thoại của nạn nhân đã bị tháo bỏ sim, quần áo tại căn hộ được dọn sạch.
Một cán bộ phường Tây Mỗ cho hay, thời điểm phát hiện nạn nhân xấu số, trong căn hộ có chiếc điện thoại nhưng bị tháo sim, nhiều đồ đạc, quần áo đã được dọn sạch.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng tìm kiếm ô tô của nạn nhân ở khu vực bãi đỗ xe nhưng không thấy.
Còn việc nạn nhân ở cùng với ai hay không thì công an đang tiến hành xác minh. Tuy nhiên.
Một số cư dân sống tại tòa nhà cho biết rằng năm 2022, căn nhà này có hai người ở, một người đàn ông và một người phụ nữ trẻ tuổi.
Người nam trông rất giống với người nước ngoài và hai bên thường có lời qua tiếng lại.
Đỉnh điểm vào khoảng tháng 9 năm 2022, những người ở xung quanh có nghe thấy tiếng cãi cọ giữa hai người kèm theo tiếng động như vỡ chén bát.
Sau đó trở đi thì không còn nghe tiếng gì phát ra nữa.
Câu hỏi tiếp theo là danh tính của người đàn ông bí ẩn kia là ai?
Thông tin người dân chia sẻ cũng khá trùng hợp với thông tin phía trung cư cung cấp.
Cụ thể vào ngày 13 tháng 10 năm 2022, tại sảnh của tòa nhà này, bộ phận an ninh của tòa nhà phát hiện một chiếc điện thoại Samsung.
Một ví màu nâu bên trong có một thẻ cư dân mang tên chị Ca và một số đồ dùng sinh hoạt cá nhân.
Ngay sau đó, bộ phận an ninh đã lên căn hộ gõ cửa hỏi nhưng không ai mở, nên việc người này đã liên hệ bộ phận chăm sóc khách hàng để phản ánh sự việc trên.
Một câu hỏi cuối cùng cần lời giải đáp, đó là nguyên nhân nạn nhân tử vong là gì?
Về vấn đề này, Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội cho biết, bước đầu qua khám nghiệm pháp y, không có tác động của ngoại lực làm biến dạng xương trên cơ thể.
Tuy nhiên, để có kết luận vụ việc, cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan tiến hành các biện pháp điều tra, xác minh.
Giám định pháp y và các mẫu vật liên quan làm rõ nguyên nhân tử vong của nạn nhân để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ phát hiện nạn nhân khô trên sofa ở một căn hộ trung cư nằm trên địa bàn phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường này cho biết, sự việc được ban quản lý tòa nhà phát hiện từ chiều ngày 26 tháng 4.
Sau khi vào cuộc xác minh, cơ quan chức năng xác định nạn nhân là nữ giới, tử vong trên chiếc ghế sofa vào khoảng tháng 9 năm 2000.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tây Mỗ cũng thông tin, bố mẹ của người xấu số đã đến nhận con và.
Cho biết con gái họ mua trung cư để ở nhưng không biết mua ở đâu, gia đình đi tìm con suốt 2 năm nay.
Chính quyền địa phương cũng không nhận được thông tin nào về việc gia đình có người mất tích.
Người này cũng xác nhận gia đình người xấu số ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, nhưng không rõ tên tuổi cụ thể và nói thêm chờ công an điều tra xác minh.
Căn phòng nơi xảy ra vụ việc vẫn được đóng kín.
Một số cư dân cạnh bên căn hộ cho biết, khoảng 20 giờ ngày 26 tháng 4.
Một người cùng tầng thấy căn hộ lâu không có người ra vào, tưởng đã chuyển đi nơi khác nên gõ cửa thuê, nhưng không có động tĩnh gì.
Nghi ngờ căn hộ có vấn đề, người này báo cho ban quản lý căn hộ lên kiểm tra và phát hiện vụ việc.
Tối qua, công an phường và các đơn vị liên quan đến làm việc tới gần 2 giờ sáng mới xong.
Một cư dân trung cư cho hay, là một trong số người về sống đầu tiên ở tầng 32 tòa S403.
Anh Nguyễn Toản cho hay, Tầng có lập một nhóm Gia lô.
Nhưng trong nhóm này chỉ trao đổi những công việc chung.
Chẳng hạn nhắc nhở mọi người bỏ rác đúng nơi quy định, không được làm ồn.
Tầng rất ít giao lưu nên nhà nào biết nhà đấy.
Năm 2022 tôi về đây và đã thấy chị ấy.
Nhưng thời điểm đó vẫn còn dịch nên mọi người không trò chuyện với nhau, chỉ lướt qua cái rồi thôi.
Đúng là nhiều tháng qua chúng tôi không gặp chị ấy và đến hôm nay mới nhận được thông tin trên, anh Toàn nói.
Cũng theo anh Toàn, vào cuối năm.

Một số cư dân trong tầng có thấy mùi hôi nhưng cứ nghĩ do rác.
Thêm vào đó, tôi cũng nghe những người trong tầng nói là trước đó.
Căn phòng trên thường phát ra tiếng cãi cọ giữa người đàn ông và người phụ nữ.
Nhưng sự việc cụ thể thì chúng tôi không nắm được, anh Toàn cho hay.
Trên hệ thống nhà cung cấp nước sạch cho tòa nhà S403, căn hộ này mang tên DPMK.
Điều đáng chú ý là căn hộ vẫn còn nợ tiền điện.
Từ tháng 9 năm 2022 đến tháng 10 năm 2023.
Với số tiền lần lượt là trên 2,9 triệu đồng và 421.000 đồng.
Theo đó, nhà cung cấp dịch vụ đã thực hiện việc cắt điện nước của căn hộ này.
Những ngày qua, vụ việc phát hiện nạn nhân nữ tử vong khô trên sofa.
Thu hút đông đảo chú ý của dư luận.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân ra cái chết của nạn nhân.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh cho biết.
Trong vụ việc trên cũng như các vụ án chết chưa rõ nguyên nhân.
Kỹ thuật hình sự góp phần giải mã.
Trong điều tra các vụ án, công tác kỹ thuật hình sự có vai trò quan trọng.
Đặc biệt là việc xác định đối tượng gây án cho các vụ chưa rõ thủ phạm.
Phát hiện, thu thập dấu vết, vật chứng, tài liệu góp phần điều tra, chứng minh tội phạm.
Không để xảy ra oan sai, bỏ lọt tội phạm.
Cán bộ chiến sĩ trong đơn vị thường xuyên tiếp xúc với hóa chất.
Thậm chí có vụ khám nghiệm, giám định pháp y.
Đang phân hủy hay đứng trước hiện trường những vụ cháy nổ nguy hiểm để bắt dấu vết.
Nạn nhân phải lên tiếng, chứng minh sự thật của vụ án, vụ việc một cách khoa học.
Từ kinh nghiệm thực tiễn hơn 20 năm đã và đang tham gia tố tụng các vụ trọng án giết người.
Các vụ án chết chưa rõ nguyên nhân.
Luật sư Thơm cho biết, ông nhiều lần chứng kiến các cán bộ kỹ thuật hình sự.
Khám nghiệm pháp y, khám nghiệm hiện trường vụ việc để góp phần giải quyết vụ án.
Có vụ việc nạn nhân bị.
Tử vong nhiều năm, kể cả bị chôn vùi dưới đất, khai quật lên.
Nhưng dưới bàn tay giải phẫu pháp y của các bác sĩ pháp y.
Thì cái tử vong đó của nạn nhân sẽ được làm rõ.
Theo thẩm quyền, khi cơ quan điều tra cấp tỉnh, thành phố nhận được tin báo nạn nhân bị tử vong chưa rõ nguyên nhân.
Thì ngay lập tức sẽ phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự đến khám nghiệm hiện trường và làm khám nghiệm pháp y.
Công tác pháp y được thực hiện rất nhanh chóng, không quản ngày đêm, không gian và thời gian.
Kết quả khám nghiệm pháp y ban đầu rất quan trọng để định hướng cho cơ quan điều tra vụ việc có dấu hiệu tội phạm hay không.
Thông thường qua công tác làm khám nghiệm pháp y.
Các bác sĩ pháp y sẽ có thể xác định được ngay nguyên nhân nạn nhân tử vong để định hướng cho cơ quan điều tra quá trình tố tụng tiếp theo.
Nếu xác định nạn nhân tử vong có dấu hiệu tội phạm giết người.
Do đó, chú ý tác động ngoại lực tử vong hoặc nguyên nhân khác.
Thì cơ quan điều tra nhanh chóng truy xét đối tượng gây án.
Nếu vụ việc nạn nhân tử vong không có dấu hiệu tội phạm.
Là do tự quyên sinh hay là do bệnh lý.
Sẽ bàn giao cho công an quận huyện tiếp tục giải quyết theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, công tác khám nghiệm hiện trường cũng rất quan trọng.
Làm càng kỹ, tỉ mỉ, chi tiết từng dấu vết, thu giữ đồ đạc tại hiện trường.
Sẽ góp phần giải mã, lý giải vụ việc của nạn nhân tử vong.
Nếu vụ việc mâu thuẫn xô xát giằng co dẫn đến nạn nhân tử vong.
Thì hiện trường sẽ có nhiều bất thường như đồ đạc xáo trộn.
Vết máu vương vãi, tóc rụng trên nền.
Ngay sau khi công tác kỹ thuật hình sự hoàn tất.
Nếu có dấu hiệu tội phạm giết người, cơ quan điều tra sẽ ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Để tiến hành các biện pháp tố tụng điều tra, xử lý theo quy định của Bộ luật tố tụng.
Khi tổ công tác khám nghiệm hiện trường vào căn hộ trung cư cao cấp trên địa bàn phường Tây Mỗ.
Nơi phát hiện nạn nhân thì vẫn có mùi bốc lên, dù lúc này nạn nhân đã bị khô lại.
Lý giải về việc phân hủy cô gái này.
Cũng theo cán bộ pháp y, sau khi cô gái tử vong.
Theo thời gian, nạn nhân vẫn bị thối rữa, phân hủy.
Tuy nhiên, do cô gái nằm trên đệm của ghế sofa nên chính đệm này đã hút dịch.
Dẫn đến tình trạng cơ thể khô dần.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan công an điều tra và làm rõ.